Năm 2020 là một năm đầy thử thách. Tuy nhiên, chính trong thời gian thách thức này,
Giá trị của tình bạn, tình hữu nghị và cái đẹp của hai quốc gia Việt Nam Ba Lan đã được tỏa sáng.
Chính phủ và người dân hai nước có nhiều nghĩa cử đoàn kết, hữu nghị dành cho nhau.
Và đó là khẳng định của đại sứ nước Cộng hòa Ba Lan tại Việt Nam.
Nhân dịp tham dự buổi triển lãm tranh kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Bảy mươi năm đã qua là một chặng đường dài ghi dấu những tình cảm hữu nghị sâu đậm của Việt Nam và Ba Lan.
Lãnh đạo và nhân dân hai nước không ngừng được vun đắp, tôn trọng và sẵn sàng giúp đỡ nhau.
Buổi triển lãm tranh với chủ đề biến đổi của họa sĩ người Ba Lan Marta Kisilichuk.
Lấy cảm hứng từ thiên nhiên tươi đẹp của đất nước Việt Nam là một minh chứng sống động về tình cảm gắn bó, nồng ấm của người dân hai nước.
Hiện Việt Nam là bạn hàng lớn thứ ba của Ba Lan tại Đông Nam Á và Ba Lan.
Là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại Trung Đông.